Xin được kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn, và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong bản tin 113 online.
Vào sáng ngày 1 tháng 11 năm 2021, tại trụ sở Bộ Nội vụ Anh, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với bà Priti Patel, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh Priti Patel bày tỏ vui mừng được đón làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm Anh của Đại tướng Tô Lâm có ý nghĩa quan trọng, góp phần tăng cường và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác song phương.
Nhằm giải quyết các vấn đề an ninh phi truyền thống, đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia như tội phạm kinh tế.
Di cư bất hợp pháp, mua bán người, rửa tiền, tội phạm công nghệ cao.
Bà Priti Patel khẳng định Anh cam kết tăng cường gắn kết lợi ích tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN trên tất cả các lĩnh vực và ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong việc duy trì cấu trúc an ninh khu vực.
Khẳng định Anh sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh an toàn hàng hải tại Biển Đông.
Theo quy định của luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS một nghìn chín.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng Vương quốc Anh chính thức trở thành đối tác đối thoại thứ 11 của ASEAN.
Và sẵn sàng làm cầu nối, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Anh và ASEAN, ủng hộ việc Anh tham gia CPTPP.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Anh.
Luôn coi Anh là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đại tướng Tô Lâm cho rằng mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển hiệu quả, thực chất và đi vào chiều sâu.
Trên nhiều lĩnh vực như chia sẻ thông tin nghiệp vụ, dữ liệu tội phạm, đào tạo nâng cao năng lực cán bộ.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, nhất là tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đại tướng Tô Lâm đưa ra 5 điểm để hai bên cùng phối hợp triển khai trong thời gian tới.
Gồm trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Đề nghị phía Anh hỗ trợ Việt Nam tiếp cận vaccine và các loại thuốc điều trị COVID-19.
Hợp tác phòng chống di cư trái phép, tạo điều kiện để công dân Việt Nam được cấp thị thực.
Nhập cảnh, cư trú, học tập, lao động hợp pháp tại Anh và coi đó là giải pháp quan trọng để phòng ngừa di cư trái phép.
Hai bộ trưởng vui mừng trước các bước phát triển mới của quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Anh.
Đặc biệt sau khi hai nước ký tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh.
Định hướng phát triển trong 10 năm tới vào tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Anh UKVFTA ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa, kiểm soát nghiêm quản lý.

thì đối tượng cắt liên lạc chiếm đoàn số tiền này

làm rõ hành vi lừa đảo của lê tú quang
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai trú tại huyện thường tín tp hà nội
về hành vi lừa đảo chiếm đoàn tài sản
người phụ nữ này là một trong số nhiều nạn nhân sập bẫy của lê tú quang

tôi được một người bạn giới thiệu là có người tên là nguyễn đình hoan
Và Nguyễn Đức Thạnh đang tổ chức ghi cá độ bóng đá cho 14 con bạc tại quán. Thu giữ.

giới thiệu các vay cho tôi

Rõ thủ đoạn lừa đảo của đối tượng. Mời quý vị cùng theo dõi. Đầu năm.

Suất không cần phải đến ngân hàng làm thủ tục, chỉ phải trả phí bôi trơn là 5%.

Tôi thấy gói vay này phù hợp với cả nhu cầu của tôi, thủ tục thì đơn giản.
Không phải qua ngân hàng.
Lệ phí thì rẻ.
Không mất lãi suất.
Nên là tôi đã đồng ý vay.
Để che mắt.
Cơ quan chức năng.
Quang mượn điện thoại của hai người quen khác.
Để mở tài khoản ngân hàng mang tên hai người này.
Đồng thời giới thiệu tên là Nguyễn Đình Hoan.
Cán bộ ngân hàng chuyên cho vay.
Không tính lãi suất, không cần thế chấp.
Theo cơ quan công an.
Số nạn nhân của đối tượng Quang trong vụ này.
Lên đến hàng chục người.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã xác định.
Làm rõ số lượng mà đối tượng.
Lê Tú Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại.
Lên đến là.
Trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra để mở rộng.
Và xác định số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
Và sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Để làm rõ.
Tính chất, mức độ.
Và những người liên quan để xử lý nghiêm.
Theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy.
Là một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng.
Đưa ra là làm cán bộ.
Ở ngân hàng mà và những hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải.
Đến lãi suất.
Và không phải đến các ngân hàng để vay vốn.
Nhưng mà có thể vay vốn được.
Nên họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng.
Để chuyển cái lượng tiền theo yêu cầu của chúng.
Như là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Một bộ phận người dân còn nhẹ dạ cả tin.
Do đó đã dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Đây cũng là bài học cảnh giác.
Đối với những người đang có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an

Là bị hại của Lê Tú Quang.
Hay có tên khác là Nguyễn Đình Hoan.
Hãy liên hệ với điều tra viên Cấn Văn Hùng.

968 809 288 Cục Cảnh sát Hình sự.
bốn trăm chín mươi bảy nguyễn trãi
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.